Hoàng Mai đã đi xa gần 20 năm, nhưng những kỷ vật, những ký ức về ông thì vẫn được gia đình gìn giữ nguyên vẹn.
Thắp lên bàn thờ nén nhang thơm, bà Hoàng Thị Hạnh, con gái Thiếu tướng Hoàng Mai, không nén nổi xúc động khi nhớ về cha mình.
Thiếu tướng Hoàng Mai có tên thật là Nguyễn Danh Chỉ, sinh năm 1922 trong một gia đình có truyền thống yêu nước ở Đình Bảng, Từ Sơn, Bắc Ninh.
Ông tham gia cách mạng từ trước tháng 8 năm 1945, nếm trải bao nguy hiểm gian khó.
Sau cách mạng, ông là chủ sự phòng thanh tra Sở Công an Bắc Bộ, nhưng những lúc khó khăn mà ông trải qua khi đó thì mãi mãi sau này con cháu mới biết.
Ông không kể trực tiếp là ông đã bị địch bắt, nhưng mà đến lúc ông đau đau, tức là cái xương xương đầu.
Trời hoặc là ốm thì lúc đấy ông mới nói là ngày xưa ông bị Quốc dân Đảng bắt và chúng nó tra tấn là nó đánh vỡ hai cái xương đầu gối để cho mình không thể đi được.
Rồi là đổ nước xà phòng vào mũi, dốc ngược lên để cho mình không thể chịu đựng được ấy, để mình phải kiểu như là đầu hàng ấy.
Năm 1948, đồng chí Hoàng Mai là giám đốc công an khu 12 gồm 7 tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng,
Bắc Giang, Bắc Ninh, Quảng Yên, Hồng Gai và Hải Ninh, trụ sở đóng tại xã Nhã Nam, nay thuộc huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Ngày ấy tuy mới thành lập còn muôn vàn khó khăn, nhưng nhà công an Trung ương đã cho ra đời báo Công an mới, sau là tờ Nội san rèn luyện.
Công an các khu cũng cho ra đời các tờ nội san với mục đích bồi dưỡng nghiệp vụ cũng như phẩm chất người công an với cách mạng.
Ở khu 12 là tờ Bạn Dân do đồng chí Hoàng Mai làm chủ bút.
Tết năm đó.
Tờ Bạn Dân được in typo khá đẹp, ông đã đóng gói cẩn thận tặng Bác Hồ và mong sao bác chỉ dẫn kinh nghiệm làm báo và nghiệp vụ công an.
Giữa lúc ông và các đồng nghiệp còn đang thấp thỏm chờ tin thì đầu xuân năm 1948, ông bất ngờ nhận được lá thư Bác.
Lá thư và lời dạy của Bác nhanh chóng lan tỏa trong toàn lực lượng.
Thế nhưng, chính con gái ông mãi sau này mới biết việc này.
Trước đây ông chẳng bao giờ nói, rất ít khi nói về mình.
Thậm chí những cái điều mà ông đã kinh qua ông cũng chẳng mấy khi nói đâu.
Chỉ tự chúng tôi cảm nhận được thôi.
Nhưng mà đúng là khi tôi vào ngành công an rồi tôi cũng không hề biết.
Tức là khi học tập 6 điều Bác Hồ dạy thì tôi cũng chỉ là rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Nhưng mà không hề biết rằng đấy là nội dung chính trong cái bức thư mà Bác Hồ gửi cho bố mình.
Đọc một lần thứ nhất này, rồi lần thứ hai này để làm sao cho nó thấu hiểu được các cái ý.
Ở trong đấy mà ông đọc chăm chú mà đến ông Lê Giản còn hỏi là có khuyết điểm gì mà Bác Hồ lại gửi thư mà lại không dám đọc to.
Và càng đọc thì mấy ông mới thấy là càng thấm thía những cái điều của Bác Hồ nói là tuy là rất là ngắn gọn.
Nhưng mà lại bao quát tất cả những nội dung mà lực lượng công an cần phải rèn luyện phấn đấu.
Đối với tự mình phải cần kiệm liêm.
Đối với đồng sự, phải thân ái giúp đỡ.
Đối với chính phủ là tuyệt đối trung thành.
Đối với nhân dân phải kính trọng, lễ phép.
Đối với công việc phải tận tụy.
Đối với địch phải cương quyết, khôn khéo.
Lá thư và những điều dạy của Bác luôn theo Thiếu tướng Hoàng Mai trong suốt quá trình hoạt động ngành công tác của ông.
Kinh qua nhiều trọng trách của ngành như trưởng ty chính trị nha Công an Trung ương.
Cục trưởng Quản lý trại giam, Cục trưởng Cục Tuyên huấn.
Hiệu trưởng Trường Sĩ quan An ninh Nhân dân, trợ lý Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Khoa học Công nghệ, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Xây dựng Lực lượng Công an Nhân dân.
Ông vẫn giữ lối sống khiêm nhường, giản dị, hết lòng với Tổ quốc nhân dân.
Về hưu năm 1993, đến khi cuối đời, ông vẫn tâm huyết với ngành.
Vẫn căn dặn con cháu phải sống nhân văn, đạo đức, xứng đáng là chiến sĩ công an cách mạng.
Ông cũng chẳng bao giờ đòi hỏi cái gì cho bản thân, sống thì cũng.
Rất là giản dị, rất là chịu khó, rồi không có đòi hỏi mọi người phải phục vụ mình.
Cũng là một người cũng hài hước rồi cũng rất là yêu văn hóa văn nghệ.
Có thể làm thơ để tặng con cháu, con cháu thì chưa ai làm thơ được tặng ông.
Trong cái cuộc sống khi mà ông đã về hưu rồi.
Thế ông vẫn luôn luôn theo dõi TV, đài báo về cái sự phát triển của ngành.
Các hoạt động của ngành.
Các đồng chí trong ngành.
Cũng thường xuyên đến thăm hỏi gia đình và cũng trò chuyện cùng ông.
Ông luôn luôn hỏi thăm về các cái hoạt động của ngành như thế nào.
Trong những cái thời gian mới đổi mới như thế này, thời kỳ đổi mới.
Và cũng hay đưa ra những cái lời nhận xét và những cái lời khuyên.
Lá thư của Bác Hồ gửi đồng chí Hoàng Mai đã được chính ông gửi cho Bảo tàng Công an Nhân dân.
Với mong muốn lưu giữ, giáo dục.
Truyền thống cho thế hệ mai sau.
Bản thân bác, ông em, bác em và bố em cũng là một chiến sĩ công an nhân dân.
Từ đó là em luôn luôn ý thức được là em phải cố gắng trong việc học tập.
Lẫn cuộc sống, là sống luôn luôn giữ một lối sống chuẩn mực.
Để sau này 2 năm nữa ra trường, em cũng có nguyện vọng muốn được đứng trong.
Hàng ngũ công an nhân dân để tiếp nối truyền thống gia đình.
Vì nước quên thân, vì nhân dân phục vụ.
Cuộc đời Thiếu tướng Hoàng Mai đã chuyển qua nhiều vị trí công tác khác nhau.
Nếm trải nhiều gian nan thử thách và cũng nhận được không ít những huân huy chương, phần thưởng cao quý.
Song chỉ có một vinh dự mà ít ai có được là ông nhận được bức thư của Bác Hồ.
Và những lời dạy trong bức thư đó đã trở thành lịch sử.
Là kim chỉ nam cho mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân mãi về sau.